Ngày 5 tháng 1, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã về thăm tình hình lao động sản xuất, động viên và trao quà cho công nhân lao động.
Có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Phú Thọ.
Tết sum vầy được các đồng chí lãnh đạo Đảng và Nhà nước quan tâm, ủng hộ.
Và đã trở thành hoạt động truyền thống mỗi dịp Tết đến xuân về.
Bởi đây là việc làm thể hiện tình cảm của Đảng, Nhà nước với người lao động.
Đồng chí Trần Quốc Vượng đánh giá cao tỉnh Phú Thọ và Liên đoàn Lao động các cấp trên địa bàn.
Đã tổ chức được nhiều chương trình Tết sum vầy và các hoạt động chăm lo cho người lao động thời gian qua.
Tết đến xuân về thì chúng ta gặp nhau, chúc Tết nhau, cùng nhau đoàn kết lao động sản xuất thật tốt.
Các đồng chí ở Tổng Liên đoàn Lao động, các đồng chí ở Liên đoàn Lao động của tỉnh Phú Thọ.
Và lãnh đạo các cấp các ngành của tỉnh Phú Thọ. Vừa qua chúng ta đã làm tốt rồi.
Bây giờ cần phải làm tốt hơn nữa.
Và xây dựng cái tổ chức công đoàn của mình trong doanh nghiệp thực sự vững mạnh, là tổ chức gắn bó đại diện cho quyền lợi của anh chị em.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Quốc Vượng, lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và lãnh đạo tỉnh Phú Thọ.
đã tặng 100 xuất quà cho công nhân lao động có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Chúc tất cả người lao động đón Tết vui vẻ, đầy đủ.